xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Sau khi đại dịch COVID-19 bị đẩy lùi, chúng tôi chọn Hà Nội là điểm đến đầu tiên vì sự an toàn, chi phí rẻ và có nhiều địa điểm tham quan vui chơi hấp dẫn.
Bên cạnh đó, số lượng du khách quốc tế đến từ các nước châu Á như Hàn Quốc, Nhật Bản cũng ngày càng tăng.
Năm 2022, Hà Nội tổ chức các chuỗi hoạt động sự kiện lễ hội sôi động, mang đậm bản sắc văn hóa thủ đô, thu hút khách du lịch trước, trong và sau SEA Games 31.
Như lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội, lễ hội du lịch Hà Nội, liên hoan ẩm thực và du lịch làng nghề Hà Nội, liên hoan làng nghề, phố nghề năm 2022, Festival áo dài Hà Nội, khai trương du lịch Ba Vì, du lịch Gia Lâm.
Giám đốc Sở Du lịch Hà Nội Đặng Hương Giang cho biết, sau khi chính phủ cho phép ngành du lịch mở cửa đón khách quốc tế, ngành du lịch thủ đô sẽ quyết tâm sớm phục hồi thị trường.
Đưa kinh tế xanh của Hà Nội trở thành nền kinh tế mũi nhọn theo đúng tinh thần nghị quyết của Bộ Chính trị.
Trước mắt, Sở Du lịch Hà Nội sẽ đẩy mạnh quảng bá trên các phương tiện truyền thông để thu hút khách, đôn đốc các đơn vị nâng cấp chất lượng sản phẩm dịch vụ.
Điểm đến du lịch gắn với di sản, di tích, làng nghề, triển khai các hoạt động sự kiện lễ hội chuyên nghiệp mang đậm văn hóa thủ đô, hướng đến hội nhập quốc tế.
Có thể thấy sau một thời gian dài ngủ đông chống dịch, ngành du lịch Hà Nội cũng như các địa phương trên cả nước đã sẵn sàng hồi sinh trở lại, phục hồi những tổn thất nặng nề hậu Covid-19.
Tiếp tục những thông tin liên quan đến kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em.
Mới đây, đoàn công tác của Bộ Y tế đã tiến hành kiểm tra công tác tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em tại một số điểm tiêm trên địa bàn.
Qua đánh giá chung, công tác chuẩn bị, quy trình và quá trình tiêm chủng tại các điểm tiêm diễn ra đầy đủ và đảm bảo.
Tham gia đoàn công tác có tiến sĩ Vương Ánh Dương, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh làm trưởng đoàn.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Kiến Ngãi, trưởng khoa dự phòng và kiểm soát nhiễm khuẩn, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cùng đại diện vụ sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Viện Pasteur tp hcm.
Theo đánh giá của đoàn công tác Bộ Y tế, các điểm tiêm đều có không gian tiêm chủng thoáng mát.
Rộng rãi, đảm bảo vệ sinh và an toàn. Các điểm tiêm được trang bị đầy đủ các trang thiết bị.
Các loại thuốc, xe cứu thương và phòng cấp cứu có cán bộ trực đầy đủ, đảm bảo được an toàn tiêm chủng cho trẻ.
Quá trình tiêm chủng tại các điểm tiêm được khảo sát đảm bảo đúng quy trình tiêm chủng một chiều.
Từ khâu tiếp nhận, sàng lọc, tiêm chủng và theo dõi sau tiêm.
Đội ngũ giáo viên, nhân viên y tế được tập huấn, bố trí hợp lý, công tác hỗ trợ phụ huynh và trẻ em đạt hiệu quả cao.
Nhà trường đã cung cấp thông tin về vaccine, những phản ứng, cách xử lý phản ứng sau tiêm cho phụ huynh và trẻ kịp thời và đầy đủ.
Các điểm tiêm đã đề ra kế hoạch tiêm chủng, tiến hành phân lịch tiêm theo từng khối lớp và theo ngày giờ.
Phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện tuyến quận, huyện để kịp thời hỗ trợ ngay khi có trường hợp phản ứng mạnh xảy ra.
Sau khi kiểm tra và làm việc tại các điểm tiêm, tiến sĩ Dương Ánh Vương đã khen ngợi công tác tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ.
Tại tp hcm được thực hiện đúng theo các quy định hướng dẫn.
Tiến sĩ Vương Ánh Dương nhận xét.
Chúng tôi đánh giá cao khâu bố trí ở các điểm trường và các cơ sở y tế, từ khâu tiếp nhận hồ sơ.
Sàng lọc trước tiêm, tiêm chủng và theo dõi sau tiêm đều được tiến hành rất tốt và ổn định.
Các giáo viên và nhân viên y tế có mặt đầy đủ và hoạt động năng nổ vui vẻ, tạo tâm lý thoải mái cho trẻ và phụ huynh.
Qua đây chúng tôi ghi nhận thấy sự phối hợp giữa ngành y tế và ngành giáo dục rất tốt.
Kế hoạch tiêm chủng cho trẻ vẫn đang tiếp tục được triển khai.
Hy vọng với việc đạt mục tiêu bao phủ vaccine ở lứa tuổi này, diễn biến COVID-19 tại nước ta sẽ ngày càng được kiểm soát hơn.
Như chúng tôi đã đưa tin nhiều lần trong suốt thời gian vừa qua.
Hậu Covid-19 kéo theo nhiều di chứng và ảnh hưởng của những di chứng này cũng tùy theo mức độ nhiễm bệnh của bệnh nhân COVID-19.
Theo một nghiên cứu mới đây từ nhóm chuyên gia tại Anh, hội chứng COVID-19 kéo dài có thể trở thành tình trạng phổ biến, trở thành gánh nặng sức khỏe trên toàn cầu.
Nghiên cứu mới do nhóm chuyên gia của Viện Nghiên cứu và Chăm sóc Sức khỏe Quốc gia Anh và Đại học Leicester thực hiện trên 2.300 người.
Bài báo được công bố trên tạp chí Lancet Respiratory Medicine ngày 25 tháng 4.
Các tác giả xem xét sức khỏe của những người xuất viện từ 39 bệnh viện ở Anh sau khi mắc COVID-19 từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Sau đó họ đánh giá quá trình hồi phục của 807 người trong 5 tháng và một năm khỏi bệnh.
Kết quả cho thấy sau 5 tháng, chỉ 26% cho biết họ cảm thấy sức khỏe hồi phục hoàn toàn.
Đặc biệt sau một năm, con số này chỉ tăng rất nhẹ với 28,9%.
Điều đó có nghĩa hơn 70% vẫn còn các triệu chứng hậu COVID-19 sau một năm khỏi bệnh.
Nghiên cứu cũng nhận thấy nữ giới có khả năng hồi phục.
Toàn thấp hơn 33% so với nam giới.
Người béo phì chỉ có 50% khả năng hồi phục hoàn toàn so với nhóm có chỉ số BMI bình thường.
Trong khi đó, khả năng hồi phục ở những người thở máy giảm đi 58%.
Các triệu chứng COVID-19 kéo dài phổ biến nhất là mệt mỏi, đau cơ, ngủ kém, chậm chạp về thể chất và khó thở.
Christopher Brinley, Đại học Leicester, đồng trưởng nhóm nghiên cứu cho biết.
Nếu không có các phương pháp điều trị hiệu quả, COVID-19 kéo dài có thể trở thành tình trạng phổ biến.
Gây gánh nặng cho toàn cầu.
Nghiên cứu sẽ được trình bày tại Đại hội Vi sinh lâm sàng và Bệnh truyền nhiễm châu Âu.
ECCMID diễn ra Lisbon, Bồ Đào Nha ngày 23 đến 26 tháng 4.
Có thể thấy dạo gần đây, tâm lý chủ động mắc bệnh là lơ là chống dịch đã xuất hiện ở một số bộ phận người dân.
Vì họ cho rằng triệu chứng của COVID-19 sau khi tiêm vaccine là không đáng lo ngại.
Tuy nhiên, những ảnh hưởng nặng nề hậu COVID-19 được nhiều nghiên cứu trên thế giới khẳng định cho thấy.
Mắc COVID-19 không đơn giản chỉ là những gì diễn ra trong quá trình nhiễm bệnh.
Ngay từ những ngày đầu đại dịch xuất hiện, câu chuyện về nguồn gốc hay những dự báo về sự kết thúc của nó đã khiến rất nhiều người tò mò.
Mới đây, một dịch bệnh có những triệu chứng gần giống với COVID-19 được cho là sẽ giúp con người tìm ra manh mối cho sự kết thúc của đại dịch COVID-19.
Với nhiều triệu chứng giống bệnh COVID-19, dịch cúm Nga từng xảy ra trong lịch sử.
Có thể cung cấp manh mối về sự kết thúc của đại dịch đang hoành hành hiện nay.
Sau khi mắc căn bệnh này, bệnh nhân bị mắc các triệu chứng về hô hấp và thần kinh, mất vị giác và khứu giác.
Người bệnh bị mệt mỏi kéo dài và phải nỗ lực rất nhiều mới có thể tập trung tâm trí và sức lực cho việc trở lại làm việc.
Căn bệnh ảnh hưởng nghiêm trọng đến người già và những người béo phì.
Thoạt nghe các triệu chứng rất giống COVID-19, nhưng đây là dịch cúm Nga.
Một đại dịch được ghi chép đầy đủ đầu tiên trên thế giới xảy ra khi thuyết mầm bệnh hiện đại nổi lên và thuyết khí độc bị xóa bỏ.
Mở ra kỷ nguyên mới của khoa học y tế hiện đại.
Các tài liệu ghi chép cho biết đại dịch cướp đi sinh mạng của 1 triệu người trên toàn thế giới.
Các chuyên gia cho rằng căn bệnh này nhiều khả năng đã kéo dài và có thể vẫn xuất hiện dưới một số hình thức nào đó ở thời điểm hiện nay.
Tiến sĩ Harald Breschel, biên tập viên của tạp chí Công nghệ sinh học vi sinh vật cho biết.
Dịch tễ học và các triệu chứng lâm sàng của bệnh cúm Nga giống với COVID-19 nhiều hơn so với các bệnh cúm khác.
Sau khi xem xét đại dịch nào có thể đóng vai trò mô hình tốt nhất để dự đoán diễn biến của COVID-19.
Ông nhận thấy rằng dịch cúm Nga là sự lựa chọn phù hợp hơn cả.
Chuyên gia Brusso nói.
Bệnh cúm Nga thực sự là phù hợp nhất mà tôi có thể dựa vào khi tìm kiếm một đại dịch liên quan đến đường hô hấp quy mô tương đương với COVID-19.
Được ghi nhận đầy đủ về mặt y tế.
Cũng giống như COVID-19, căn bệnh này không gây ảnh hưởng nhiều đến trẻ em.
Nếu bị mắc thì trẻ chỉ xuất hiện những triệu chứng nhẹ.
Nhưng bệnh gây nguy cơ tử vong rất cao ở người cao tuổi và những người có bệnh lý nền như tim, lao phổi hoặc tiểu đường.
Gần 10% số ca mắc bị triệu chứng kéo dài, được các bác sĩ châu Âu mô tả là tác động xấu lâu dài.
Tương tự như COVID-19, các tài liệu ghi chép cho biết.
Bệnh nhân khả năng lây nhiễm cho người khác trước khi xuất hiện triệu chứng và đôi khi bị tái nhiễm.
Một số người tin rằng virus gây bệnh cúm Nga vẫn tồn tại đến ngày nay.
Với tên gọi OC43, loại virus phổ biến thường gây bệnh ở đường hô hấp trên.
Đa phần bệnh nhân có các triệu chứng nhẹ, nhưng nhiều người có thể bị viêm phế quản.
Viêm tiểu phế quản và viêm phổi. Triệu chứng của nó có thể bị nhầm lẫn với triệu chứng COVID-19.
Tiến sĩ Arijit Kravachati, giám đốc điều hành Fractal Therapeutics.
Đồng thời là nhà nghiên cứu COVID-19 cho rằng nếu giả thuyết này là đúng.
Thì bệnh cúm Nga có thể vẫn âm thầm lây lan và đôi khi gây tử vong.
Một nghiên cứu năm 2021 được công bố trên tạp chí Nature cho biết.
Tỷ lệ tử vong ở người phải nhập viện do nhiễm OC43 là 9,1.
Mặc dù nghiên cứu chỉ theo dõi 77 bệnh nhân tại một bệnh viện ở Hàn Quốc từ 2012 đến 2017.
Một tương lai như vậy có thể đang chờ đợi dịch bệnh COVID-19, chuyên gia Brusso đánh giá.
Ông nói về khả năng COVID-19 tồn tại trong tương lai.
Đây là điều mà các nhà virus học nghiên cứu về sự tiến hóa của virus.
Dự đoán có thể xảy ra với virus SARS-CoV-2.
Chuyên gia Brussels nói rằng một số người cho rằng biến thể Omicron đang chiếm đa số hiện nay.
Có thể đã đi theo hướng này vì nó ít ảnh hưởng phổi hơn.
Và tấn công chủ yếu vào đường hô hấp trên.
Ông cũng hy vọng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng đánh dấu sự kết thúc giai đoạn cấp tính của dịch COVID-19.
Những sự trùng hợp giữa hai đại dịch này khiến sự kết thúc của COVID-19 được cho là có khả năng giống với dịch cúm Nga.
Tuy nhiên, đại dịch hiện nay sẽ thật sự kết thúc như thế nào thì vẫn là câu hỏi chưa có lời giải đáp.
Vì những diễn biến phức tạp của nó trong suốt thời gian qua.
Tiếp tục với những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ ngày 25 tháng 4 cho biết.
Nước này đã ghi nhận trung bình trên 44.000 ca COVID-19 mới mỗi ngày, tăng gần 53% so với 2 tuần trước đó.
Số nhập viện vào khoảng 1.600 ca mỗi ngày, tăng gần 11% so với tuần trước.
Tiến sĩ Ashish Jha, cố vấn Nhà Trắng về COVID-19 thể hiện quan ngại về dòng phụ BA.2 của biến chủng Omicron.
Khi mà số ca nhiễm dòng phụ chiếm gần 75% số ca COVID-19 mới tại Mỹ.
Đồng thời khuyến cáo các cơ quan chức năng.
Người dân nước này cần thận trọng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ nhấn mạnh tình hình COVID-19 ở Trung Quốc.
Kèm theo lời cảnh báo đối với Mỹ, đặc biệt là vùng Đông Bắc, nơi có số ca dương tính đang gia tăng.
Theo đó, các trường đại học trên toàn quốc được yêu cầu đeo khẩu trang trở lại.
và dần chuyển sang lớp học trực tuyến, ứng phó với tình hình COVID-19 ngày một căng thẳng.
Các trường đại học ở Washington DC, New York, Pennsylvania, Massachusetts, Connecticut và Texas.
đã áp dụng một loạt các biện pháp phòng dịch.
Trong đó, Đại học Howard chuyển sang hình thức học từ xa.
Trong bối cảnh số ca dương tính ở thủ đô nước Mỹ gia tăng nhanh chóng.
Trước đó tại Trung Quốc, ca nhiễm COVID-19 được xem là thuộc nhánh tiến hóa BA.2.3 của Omicron.
Được phát hiện ở thành phố Yên Đài, tỉnh Sơn Đông.
Ca nhiễm loại biến thể này chưa từng được phát hiện ở Trung Quốc đại lục trước đây.
Hãng thông tấn ANSA của Italia dẫn lời nhà di truyền học và điều phối viên của nhóm nghiên cứu.
Với COVID-19 tại Đại học Naples Massimo Giulio ngày 13 tháng 4 cho biết.
BA.2.3 có nguồn gốc từ BA.1 và BA.2, nhưng so với BA.2, BA.2.3 có số lượng đột biến lớn hơn.
Khoảng 20% các trường hợp nhiễm bệnh tại Italia thuộc nhánh tiến hóa BA.2.3 của Omicron.
Ngoài Trung Quốc đại lục và Italia, các trường hợp nhiễm biến thể BA.2.3 cũng xuất hiện ở Đài Loan, Trung Quốc.
Trước những biến thể phức tạp của đại dịch tại Trung Quốc.
Việc Mỹ lo ngại về khả năng bùng phát làn sóng lây nhiễm mạnh của biến thể phụ mới được phát hiện là có cơ sở.
Còn tại Israel.
Ba trường hợp nhiễm biến thể phụ nguy hiểm BA4 của chủng Omicron được phát hiện tại Israel.
Đều là những người Israel đi du lịch nước ngoài trong dịp nghỉ lễ Passover vừa qua.
Bộ Y tế Israel ngày 25 tháng 4 cho biết qua xét nghiệm kháng nguyên PCR tại sân bay quốc tế Ben Gurion.
Cơ quan chức năng nước này đã phát hiện 3 trường hợp mắc biến thể mới của chủng Omicron.
Cả ba trường hợp này đều là những người Israel đi du lịch nước ngoài trong dịp nghỉ lễ Passover vừa qua.
Và trở về nước trong ngày 25 tháng 4.
Biến thể phụ của biến chủng Omicron được đặt mã số là BA4.
Vốn lây lan nhanh chóng tại Nam Phi và có tỷ lệ tử vong cao.
Ba trường hợp vừa phát hiện mắc biến thể này là khách du lịch trở về từ Nam Phi, Singapore và Italia.
Thông báo của Bộ Y tế Israel cho biết hiện chưa có nhiều thông tin liên quan biến thể này.
Nhưng khẳng định các cơ quan chức năng đang theo dõi chặt chẽ tình hình liên quan của các ca bệnh mới.
Mức độ lây lan của dịch COVID-19 tại Israel trong thời gian gần đây giảm mạnh.
Với hệ số lây nhiễm cơ bản R ở mức khoảng 0,75.
Israel hiện có 220 bệnh nhân COVID-19 nặng so với mức cao gấp 6 lần tại thời điểm cách đây 6 tuần.
Ngày 20 tháng 4, chính phủ Israel quyết định dỡ bỏ quy định bắt buộc đeo khẩu trang trong không gian kín.
Thông báo chung của Thủ tướng Naftali Bennett và Bộ trưởng Y tế Nitzan Horowitz cho hay.
Quy định bắt buộc đeo khẩu trang trong không gian kín được dỡ bỏ kể từ 20 giờ ngày 23 tháng 4.
Sau khi được Ủy ban Y tế thuộc Quốc hội thông qua.
Tuy nhiên, quyết định này không được áp dụng tại các địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao như bệnh viện.
Cơ sở dưỡng lão, các chuyến bay cũng như những người cần cách ly.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cũng vẫn thận trọng.
Trước những báo cáo tích cực về dịch bệnh và lo sợ việc xét nghiệm tại các nước đang bị lơ là.
Khiến các con số có thể xa rời thực tế.
Ông Tedros nói, thực tế khả năng theo dõi các xu hướng dịch bệnh của chúng ta đang bị tổn hại.
Do việc xét nghiệm giảm đáng kể.
Tôi đánh giá cao lời khuyên của Ủy ban khẩn cấp COVID-19 rằng hiện chưa phải là lúc chúng ta mất cảnh giác.
Đây là thời điểm cần làm việc chăm chỉ hơn nữa để cứu nhiều mạng sống. Thưa quý vị, những diễn biến phức tạp của dịch bệnh tại các quốc gia như Trung Quốc, Mỹ và Israel là minh chứng rõ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé